Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào ngày hôm nay mùng 5 tháng 1 cho biết.
Tính từ 16 giờ hôm qua đến 16 giờ hôm nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 17.017 ca nhiễm mới, trong đó 20 ca nhập cảnh và 16.997 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 2.168 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh thành phố. Hà Nội vẫn nhiều nhất với 2.505 ca.
Đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 25 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Mặc dù thành phố Hồ Chí Minh đã bước vào giai đoạn phục hồi, phát triển kinh tế.
Sau đại dịch Covid-19 khoảng hơn 2 tháng qua, nhưng câu chuyện của hàng triệu lao động.
Rời thành phố Hồ Chí Minh về quê khiến cho thị trường lao động bị đứt gãy.
Người lao động gặp rất nhiều khó khăn vất vả.
Tại buổi thảo luận về dự thảo nghị quyết về chính sách tài khoán tiền tệ hỗ trợ.
Triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Các đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị cần có thêm những giải pháp giữ chân.
Người lao động, mở rộng đối tượng, hỗ trợ và đầu tư phát triển nhà ở cho công nhân.
Tại phiên thảo luận tổ của đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Hầu hết ý kiến đồng tình với các chính sách tài khóa tiền tệ hỗ trợ triển khai.
Chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội của chính phủ.
Phân tích về giải pháp hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động khoảng 6.600 tỷ đồng.
Của Bộ Kế hoạch Đầu tư thì có 400.000 người lao động quay lại làm việc được hỗ trợ 3 triệu đồng.
Trên 3 tháng, cùng 3,6 triệu người lao động đang thuê nhà được hỗ trợ 1,5 triệu đồng trên 3 tháng.
Tuy nhiên, đối tượng thụ hưởng chỉ bao gồm những người có quan hệ lao động trong các khu công nghiệp.
Khu chế xuất. Trong khi đó, đợt dịch vừa qua đã cho thấy những người lao động ở những khu vực.
Phi chính thức, lao động tự do đã bị ảnh hưởng nặng nề.
Tôi đề xuất là trong cái tính toán mà hỗ trợ nhà trọ thì hỗ trợ lâu dài bằng các cái phương án 6.000 tỷ này.
Chúng ta có thể tính ra bằng các cái gói hỗ trợ về việc phát triển các hoặc là chỉnh trang các khu nhà trọ.
Cho người lao động hoặc là xây dựng các cái khu lưu trú cho công nhân mà trong cái kế hoạch của Ủy ban nhân dân thành phố.
Đã tính phương án xây nhà trọ, xây nhà ở xã hội cho người lao động thì có tính cái phương án này.
Theo đại biểu Nguyễn Thiện Nhân, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Bí thư Thành ủy Tp hcm thì cần phải đẩy nhanh tiến độ thực hiện việc hỗ trợ.
Tốt nhất là tập trung vào 6 tháng đầu năm 2022 vì nhiều doanh nghiệp rất cần vốn.
Và nhiều người lao động cần hỗ trợ để quay trở lại với công việc.
Bên cạnh đó, đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm cũng kiến nghị Quốc hội, Chính phủ quan tâm tập trung.
Để cải cách thể chế, cải cách hành chính, sớm đẩy nhanh tiến độ phục hồi kinh tế.
Cần bố trí ưu tiên việc nghiên cứu hoàn thiện sản xuất vaccine trong nước để đảm bảo nguồn chủ động chống dịch.
Phải đặt vấn đề thúc đẩy cái nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước.
Bởi riêng năm 2022 này nếu mà làm mũi 3 mũi 4 thì đã là phải 175 triệu liều rồi.
Mà nhiều nơi thế giới bây giờ họ cũng sắp tiêm 13, 14, người ta cũng đặt hàng hết rồi.
Mua không phải dễ, thì phải có một cái đặc biệt ưu tiên khuyến khích để làm vaccine trong nước.
Nếu như chúng ta chủ động được cái nguồn vaccine trong nước sẽ giúp cho chúng ta làm tốt hơn.
Cái công tác.
Bảo vệ sức khỏe của người dân đối với cái SARS CoV 2 này.
Trong cái nội dung này nó cũng cần có những cái rà soát lại những cái quy định để làm sao là.
Những cái sản phẩm vaccine được nghiên cứu trong nước có thể được thông qua.
Hôm trước mình nghe tiến độ từ cái kỳ họp trước, xong tới giờ là không nghe công bố luôn là.
Cái tiến độ tiếp theo của hai cái công ty sản xuất vaccine trong nước nó như thế nào?
Với việc đưa ra dự đoán năm 2025.
Lạm phát có khả năng tăng vì các nước đang phục hồi, nhu cầu về tiêu dùng, giá nguyên vật liệu tăng.
Đại biểu Trần Hoàng Ngân, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Tp hcm cũng đưa ra dự báo về việc.
Sẽ có nhiều doanh nghiệp muốn vay vốn, nhất là nhóm ngành dịch vụ vận tải.
Nhưng không thỏa mãn được điều kiện cho vay vì không còn tài sản thế chấp cầm cố.
Do đó, chính phủ cần quan tâm khôi phục và hỗ trợ cho việc hình thành các quỹ bảo lãnh tín dụng.
Cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Sở Y tế của thành phố Hồ Chí Minh, trong những ngày gần đây, tỷ lệ tử vong.
Tỷ lệ mắc Covid-19 giảm cũng như là tỷ lệ người bệnh nặng cũng đã có xu hướng giảm.
Đây là dấu hiệu khả quan về dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày qua.
Ghi nhận tại Bệnh viện Dã chiến đa tầng Tp hcm hiện đang điều trị 340 bệnh nhân.
Tầng 1 có khoảng 80 bệnh nhân, tầng 2 khoảng 130, còn lại tầng 3.
Số bệnh nhân nhập viện tại đây giảm hơn so với tháng trước.
Số ca tử vong vẫn là rơi vào đối tượng cao tuổi, chưa được tiêm chủng, có bệnh nền.
Với tỷ lệ khoảng hơn 60% số ca tử vong.
Hiện số giường tại đây đang trống 50% so với công suất thực tế của bệnh viện.
Đối với trẻ em, theo số liệu cập nhật đến sáng ngày 5 tháng 1.
Hiện toàn thành phố ghi nhận 149 trẻ em mắc Covid-19 đang điều trị tại các cơ sở y tế trên địa bàn.
Chủ yếu có triệu chứng nhẹ và trung bình.
Trong đó, Bệnh viện Nhi Đồng 1 đang điều trị 73 bệnh nhi trên tổng số 155 giường điều trị covid mười chín.
Bệnh viện Nhi Đồng 2 đang điều trị 58 bệnh nhi trên tổng số 200 giường điều trị Covid 19.
Bệnh viện Nhi đồng thành phố đang điều trị 32 bệnh nhân trên tổng số 120 giường.
Như vậy, tính đến thời điểm này, ca mắc COVID-19 nhiễm biến chủng Omicron.
Đã được ghi nhận tại một số tỉnh thành.
Đặc biệt vừa qua tại tỉnh Quảng Nam đã phát hiện 14 trường hợp nhiễm biến chủng này.
Là những hành khách nhập cảnh vào Việt Nam qua sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Xác định nguy cơ xâm nhập của biến chủng Omicron qua các chuyến bay nhập cảnh rất lớn.
Ngành y tế thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhiều biện pháp ứng phó, thiết lập khu điều trị riêng biệt.
Để tiếp nhận thu dung điều trị bệnh nhân có dấu hiệu nghi ngờ với biến chủng này.
Để kịp thời phát hiện biến chủng Omicron qua các chuyến bay nhập cảnh.
Công tác sàng lọc và xét nghiệm tại sân bay quốc tế Đà Nẵng được thực hiện nghiêm ngặt.
Tất cả các trường hợp nhập cảnh về Việt Nam nghi ngờ nhiễm SARS-CoV-2 sẽ được tiếp nhận.
Thu dung điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Hòa Vang.
Tại đây, bệnh nhân được chăm sóc tại một khu vực riêng biệt và chờ kết quả giải trình tự gen.
Đảm bảo tuyệt đối không có khả năng tiếp xúc và lây lan ra bên ngoài.
Còn tại các cơ sở khám chữa bệnh, công tác sàng lọc, chủ động phát hiện từ sớm trường hợp.
Nghi ngờ với biến chủng mới cũng được tăng cường, đồng thời thực hiện phân tầng điều trị.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, chủ động phòng dịch ở tất cả các tình huống.
Thiết lập lại những cái cơ sở điều trị để có thể là sẵn sàng cho nếu như mà có cái trường hợp mà.
Mà số lượng bệnh nhân theo cái làn sóng Omicron tăng lên để tránh tình trạng là quá tải y tế.
Và công tác phân tầng điều trị, công tác chuẩn bị cho những cái trang thiết bị.
Những ekip chuyên môn đào tạo từ cơ sở tuyến dưới các trạm y tế lưu động.
Các trung tâm y tế đều phải được tập huấn lại và phải có đảm bảo đủ đầy đủ.
Hết tất cả các thuốc men, trang thiết bị, rồi là các phương tiện phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, công tác điều trị F0 tại nhà cũng được thành phố triển khai rộng rãi.
Ở tất cả các xã phường.
Hướng đến 50% đến 70% F0 sẽ được điều trị tại nhà, giảm bớt áp lực cho các lực lượng y tế.
Và tránh nguy cơ biến chủng mới lây nhiễm chéo tại các cơ sở điều trị tập trung.
Các F0 điều trị tại nhà sẽ được nhân viên y tế tại các trạm y tế lưu động.
Hướng dẫn điều trị và theo dõi sức khỏe sát sao.
Qua phần mềm Đà Nẵng Smart City.
Bệnh nhân khai báo y tế hàng ngày theo 3 khung giờ: 6 giờ, 21, 8 giờ và 14 giờ và 21 giờ.
Qua cái phần mềm là chúng tôi thấy được các cái thông số, các cái chỉ số sức khỏe của bệnh nhân.
Ví dụ mạch, nhiệt độ, huyết áp, SpO2, nhịp thở.
Qua đó đánh giá được tình trạng hiện tại của bệnh nhân.
Nếu mà có các dấu hiệu bất thường thì sẽ liên hệ ngay với bệnh nhân.
Cùng với việc triển khai nhiều biện pháp ứng phó dịch bệnh.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn biến chủng mới.
Ngành y tế thành phố Đà Nẵng cũng đang tiến hành tiêm nhắc lại mũi 3 vaccine phòng covid mười chín.
Cho các đối tượng đã tiêm đủ thời gian 3 tháng để tăng cường miễn dịch phòng dịch Covid-19.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa có thêm một ca nhiễm biến chủng Omicron nhập cảnh.
Hiện đang được điều trị tại Bệnh viện Giã chiến số 12.
Đây là thông tin được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm công bố.
Tại buổi họp báo vào chiều ngày hôm qua bốn tháng 1.
Cụ thể, sau 5 ca nhiễm biến chủng Omicron được Sở Y tế tp Hcm công bố vào ngày 1 tháng 1.
Chiều ngày 4 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố cho biết vừa có thêm một ca nhập cảnh là tiếp viên hàng không.
Người này nhập cảnh vào ngày 29 tháng 12 và dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi được giải trình tự gen và xác định nhiễm biến chủng Omicron.
Thì được chuyển về bệnh viện giã chiến số 12 để tiếp tục theo dõi và điều trị.
Sáng nay, Bộ Y tế cho biết cả nước hiện có hơn 6.650 ca COVID-19 nặng đang điều trị.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19.
Để đảm bảo tiêm đủ liều cơ bản cho người từ 12 tuổi trở lên, ra soát không bỏ lọt đối tượng.
Thành phố Quy Nhơn của tỉnh Bình Định vừa quyết định cho phép tổ chức lại các hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Trên địa bàn thành phố kể từ 6 giờ ngày hôm nay mùng 5 tháng 1.
Cụ thể, nhà hàng, quán ăn, kinh doanh dịch vụ ăn uống, chợ truyền thống.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Massage, internet, trò chơi điện tử, làm đẹp, gym, fitness, yoga, aerobic, khiêu vũ, bia.
Được hoạt động kinh doanh trở lại.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ mở cửa trở lại với điều kiện hoạt động không quá 50% công suất.
Chỉ được phép hoạt động từ 5 giờ sáng đến 21 giờ hàng ngày.
Thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K, tổ chức khai báo y tế, quét mã QR.
Bố trí khoảng cách tối thiểu theo đúng quy định.
Còn các cơ sở kinh doanh vũ trường, quán bar, karaoke, câu lạc bộ khiêu vũ, massage.

chỉ được phép hoạt động từ năm h sáng đến hai mươi một h hàng ngày

thực hiện nghiêm nguyên tắc năm k tổ chức khai báo y tế quét mã qr bố trí khoảng cách tối thiểu theo đúng quy định

Điều kiện này đối với các vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ được tính trên diện tích sàn khiêu vũ.